Xây dựng mô hình thành phố thông minh đạt chuẩn các chỉ số thành phố thế giới, mục tiêu an ninh, an sinh, an toàn, thích ứng với điều kiện của Việt Nam.
Là chủ đề của hội thảo do Học viện Hành chính Quốc gia, UBND thành phố Hải Phòng và Trường Đại học Hải Phòng phối hợp tổ chức tại Trường Đại học Hải Phòng.
Hội thảo thu hút đông đảo các nhà khoa học, các cơ quan liên quan và những người quan tâm tham dự.
Hội thảo đã chia sẻ nhiều vấn đề liên quan đến việc xây dựng thành phố thông minh trong thời đại của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra trên thế giới.
Thực trạng và những vấn đề đặt ra trong thực tế nghiên cứu tại thành phố Hải Phòng.